Với thủ đoạn gọi điện thoại đến tự xưng là cảnh sát giao thông và cảnh sát kinh tế của công an tỉnh Đắk Lắk.
Để lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Đối tượng Lê Minh Hùng, trú tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk bắt giữ.
Sau thời gian điều tra xác minh, lực lượng chức năng đã nhanh chóng làm rõ đối tượng Hùng.
Đang lẩn trốn tại tỉnh Srey Riêng, Campuchia.
Ngày mười tháng 2, một tổ công tác của phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk.
Đã phối hợp với lực lượng biên phòng tỉnh Long An và công an tỉnh Svay Rieng bắt giữ Hùng.
Tại cơ quan công an, Hùng khai do thua cá độ bóng đá nên đã nảy sinh ý định lừa đảo.
Khi lừa được tiền thì sang Campuchia đánh bạc.
Với thủ đoạn trên, Hùng đã lừa được 20 người, chiếm đoạt khoảng 150 triệu đồng.